Tối nay mùng 10 tháng 3 tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã khai mạc lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 6 và Liên hoan văn hóa cổng chiêng Tây Nguyên 2000.
Đến dự có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban Chỉ đạo Tây Nguyên, cùng đông đảo đồng bào các dân tộc tại Tây Nguyên.
Lấy người dân làm chủ thể, lễ hội năm nay là sự hội tụ của ba chương trình quan trọng là lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 6, Liên hoan văn hóa Cồng chiêng Tây Nguyên và Hội nghị xúc tiến đầu tư Tây Nguyên lần thứ tư.
Vì vậy, lễ hội lần này không chỉ là sự kiện đơn thuần để quảng bá thương hiệu cà phê Buôn Ma Thuột, mà còn là sự tương tác, giới thiệu bản sắc riêng vốn có của không gian văn hóa cổng chiêng Tây Nguyên và mở rộng cơ hội hợp tác thúc đẩy đầu tư vào tỉnh Đắk Lắk nói riêng và vùng Tây Nguyên nói chung.
Lễ hội năm nay dự kiến đón tiếp hơn 20.000 khách du lịch đến tham quan và tìm cơ hội hợp tác kinh doanh. Lễ hội sẽ kết thúc vào ngày 13 tháng 3 năm 2017.